Bộ Quốc phòng Nga thông báo Moscow sẽ tham gia trở lại thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Sau khi nhận được cam kết đảm bảo bằng văn bản của Ukraine rằng không sử dụng các hành lang nhân đạo.
Và các cảng biển của nước này cho các hoạt động quân sự chống lại Nga.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cũng nhấn mạnh kết quả này có được nhờ vai trò trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó vào ngày 29 tháng 10, Nga đã đình chỉ tham gia thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc từ các cảng của Ukraine.
Với tuyên bố không thể đảm bảo an toàn cho các tàu dân sự đi qua Biển Đen sau một cuộc tấn công của hạm đội Nga tại bán đảo Crimea.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ thông báo các tàu chở ngũ cốc của Ukraine đã nối lại hoạt động.
Vào lúc 12 giờ theo giờ địa phương ngày 2 tháng 11, sau cuộc điện đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ và người đồng cấp phía Nga.